Hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 270 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Đến 10 giờ ngày 18 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Trên vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng. Cường độ cấp 10, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm gồm có phía Bắc vĩ tuyến 18 độ và phía Tây kinh tuyến 115 độ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Đến 10 giờ ngày 19 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ từ 15 đến 20 km một giờ.
Đi sâu vào đất liền, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó tiếp tục suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 1 có tên quốc tế là Talim.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Trưởng ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các bộ ban ngành.
Và các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ đến Nghệ An để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, bão số 1 di chuyển phức tạp.
Và dự kiến đổ bộ vào đất liền từ Quảng Ninh đến Thái Bình vào chiều tối ngày 18 tháng 7.
Cơ quan khí tượng đặc biệt cảnh báo hoàn lưu cơn bão rộng, phạm vi ảnh hưởng từ Bắc Bộ đến Nghệ An.
Và có khả năng gây mưa rất lớn sau bão kéo dài.
Tính đến 6 giờ sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho hơn 52.000 tàu.
Với khoảng 226.000 người biết diễn biến hướng đi của bão để chủ động trú tránh.
Hiện không còn tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do cơn bão số 1 gây ra, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các địa phương.
Các bộ ngành thực hiện nghiêm công điện của Thủ tướng Chính phủ và các công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai. Có 4 điều cần lưu ý sau đây.
Nhất là không chủ quan lơ là. Cái thứ hai là phải chủ động linh hoạt. Cái thứ ba là phối hợp tốt trong cung cấp thông tin và trong ứng xử với từng việc cụ thể. Và cái cuối cùng là chuẩn bị chu đáo nhất có thể. Chia cơ bản thì mục tiêu của chúng ta là không để có thiệt hại về người và giảm thiểu đến mức tối đa thiệt hại về tài sản. Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, hiện toàn bộ khách du lịch trên các đảo bị ảnh hưởng bởi bão số 1.
Đã nhận được thông tin và bắt đầu di chuyển về đất liền từ ngày 16 tháng 7.
Đối với khách có nhu cầu ở lại đảo, chính quyền địa phương chỉ đạo các doanh nghiệp du lịch tổ chức bố trí nơi lưu trú an toàn.
Tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hải Phòng dự kiến cấm biển từ ngày 17 tháng 7.
Đối với khu vực miền núi, Ban chỉ đạo lưu ý các địa phương cần chủ động di rời, sơ tán dân tại khu vực ngập sâu.
Chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, chuẩn bị lực lượng phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ để sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.